Nhiều năm qua, cây quế đã trở thành cây trồng chủ lực trong phát triển kinh tế của huyện vùng cao Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Mang lại nguồn thu nhập khấm khá cho hàng nghìn hộ nơi đây.
Năm 2019, giá quế tăng cao, dự tính có thể mang lại cho người dân huyện Văn Yên gần 800 tỷ đồng giá trị các sản phẩm từ cây quế.
Gia đình ông Hoàng Văn Hòa có thâm niên trồng quế gần 30 năm.
Năm nay vụ quế của gia đình ông được giá cao nhất so với các năm trước, với giá bán 60.000 đồng một kg vỏ quế khô.
Đồng một kg vỏ quế tươi cho thu nhập gần 300 triệu đồng.
Nhờ đó gia đình ông đã có cuộc sống khấm khá từ diện tích gần 7 hectare.
năm nay gia đình ông đã có cuộc sống khá từ diện tích gần bảy hectare

Bây giờ là có nhà cửa. Tính từ năm 2015 đến nay, xã đã giảm nghèo từ 40% đến dự kiến đến năm 2019 thì giảm xuống còn là 17,25%, cũng từ nhờ cây quế.
Hàng năm cây quế của xã Đại Sơn đã cho cái giá trị về kinh tế gần 100 tỷ.
Hiện nay cây quế đã được phủ xanh.
Tại 27 xã thị trấn của huyện Văn Yên với gần 50.000 hectare để cây quế có sức cạnh tranh trên thị trường.
Trước mắt huyện Văn Yên đang tập trung chỉ đạo duy trì diện tích trồng quế.
Ưu tiên quy hoạch phát triển vùng trồng quế sạch, quế hữu cơ.
Tạo điều kiện thuận lợi, có cơ chế thông thoáng cho các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh chế biến.
Đầu tư hỗ trợ kinh phí để các hộ bảo vệ nguồn giống gen.
Trong những năm tới thì chúng tôi tiếp tục giữ vững ổn định cái diện tích quế này.
Và thu hẹp một số các diện tích cây trồng nó không có hiệu quả nữa.
Ví dụ như keo, như bồ đề, đấy, để chúng tôi tiếp tục chỉ đạo bà con nhân dân đưa cây quế vào để làm giàu cho bà con nhân dân.
Tỉnh Yên Bái hiện có gần 76.000 ha quế lớn nhất cả nước.
Đặc biệt là chỉ dẫn địa lý Quế Văn Yên đã khẳng định được giá trị danh tiếng của sản phẩm.
Và đem lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Bên cạnh công tác duy trì bảo tồn cây giống, chống pha tạp giống.
Tỉnh Yên Bái đã tích cực tuyên truyền để người dân tổ chức trồng quế sạch.
Tăng cường công tác quảng bá cây và các sản phẩm từ quế.
Để thâm nhập sâu rộng hơn nữa thị trường trong nước và nước ngoài.